Tại thành phố Hồ Chí Minh, rạng sáng nay lực lượng chức năng đã tập trung nỗ lực khống chế.
Dập tắt đám cháy lớn xảy ra tại kho xưởng của một công ty ở phường Tam Phú, quận Thủ Đức.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được lực lượng chức năng thống kê làm rõ.
Nhiều người dân chứng kiến cho biết, khuya 16 tháng 2, ngọn lửa bốc cháy dữ dội bên trong kho hàng của công ty trên.
Ít phút sau đã lan nhanh, bao trùm toàn bộ kho xưởng.
Do đám cháy lớn nên nhiều lực lượng chữa cháy của các quận huyện lân cận được huy động dập đám cháy.
Tại hiện trường, kho xưởng rộng hàng ngàn mét vuông đang cháy dữ dội, lực lượng chức năng khẩn trương thực hiện công tác cứu hộ.
Được biết, kho xưởng công ty bị cháy chuyên chứa những mặt hàng như giấy, gỗ.
Lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại xảy ra.